Dữ liệu từ Trung tâm Nghiên cứu Năng lượng và Không khí sạch cho thấy.
Ô nhiễm không khí ở Trung Quốc đã tăng trở lại mức trước đại dịch COVID-19.
Và các nhà khoa học cho rằng tình trạng tương tự sẽ sớm xảy ra ở châu Âu.
Nồng độ của các hạt bụi mịn PM 2.5 và nitơ oxit trên khắp Trung Quốc hiện ở mức cùng kỳ năm ngoái.
Tại thời điểm đỉnh dịch hồi đầu tháng 3, nồng độ nitơ oxit đã giảm 38% so với năm ngoái.
Và mức độ bụi mịn PM 2.5 đã giảm 34.
Tình trạng ô nhiễm không khí quay trở lại và mức tiêu thụ than trên khắp Trung Quốc.
Là một cảnh báo sớm về hiệu ứng phát thải nhà kính.
Các ngành công nghiệp gây ô nhiễm cao đã nhanh chóng phục hồi sau khủng hoảng.
So với phần còn lại của nền kinh tế.
Điều đó cũng có nghĩa là lượng khí thải ra môi trường ngày một nhiều hơn.